Trong khi đó, liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại khu đô thị Sa La, Hà Đông, Hà Nội.
Đại diện Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Phía chủ đầu tư có biểu hiện chống đối và thiếu tinh thần trách nhiệm trong việc bảo đảm an toàn cháy nổ.
Trong nhiều dự án, thay vì làm tốt các yêu cầu đã được quy định nhằm bảo đảm tính mạng cho người dân.
Chủ đầu tư chỉ lo bán các căn hộ của mình.
Trên thực tế, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã nhiều lần yêu cầu.
Xí nghiệp xây dựng tư nhân số 1 Điện Biên phải thực hiện nghiêm túc các quy định về an toàn cháy nổ.
Tuy nhiên, đơn vị này lại có biểu hiện phớt lờ.